Ngày hôm nay đã là ngày 23 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Ngày ông Công ông Táo về trời báo cáo tất cả những công việc của con người.
Trong suốt một năm qua theo tín ngưỡng cổ truyền.
Vâng ạ, không ai biết chính xác tục cúng ông Công ông Táo có từ bao giờ.
Chỉ biết rằng nó tồn tại từ rất lâu và đã được đi vào tiềm thức của người dân Việt Nam nhiều thế hệ.
Theo quan niệm của người Việt, Táo Quân không chỉ là hai vị thần cai quản mọi hoạt động của gia chủ.
Mà còn là vị thần ngăn cản sự xâm phạm của ma quỷ, giữ bình yên cho gia đình gia chủ.
Vì vậy, tục cúng ông Công ông Táo mang ý nghĩa cầu mong cho sự ấm no đầy đủ.
Vào ngày này, người dân làm mâm cơm để bày tỏ lòng biết ơn tới các vị thần.
Tùy từng vùng miền, địa phương khác nhau thì mâm cỗ cúng ông Công ông Táo cũng có những đặc trưng riêng.
Đồng thời trong mâm cơm cúng, người Việt thường chuẩn bị thêm cá chép để thả phóng sinh ở sông, hồ sau lễ cúng.
Việc chuẩn bị cá chép mang ý nghĩa chuẩn bị phương tiện để ông Táo cưỡi về trời.
Ngoài ra còn có ngụ ý cá vượt vũ môn hay cá chép hóa rồng.
Cá chép mang ý nghĩa biểu tượng cho sự thăng hoa, tinh thần vượt khó, sự kiên trì và bền bỉ để đi tới thành công.